Sáng nay 9 tháng 11, dưới sự chủ trì của Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Thị Kim Ngân, Quốc hội tiếp tục phiên chất vấn và trả lời chất vấn với các nội dung liên quan đến chất lượng cán bộ, ô nhiễm môi trường, việc sử dụng đất không hiệu quả.
Bộ trưởng Bộ Nội vụ, Bộ trưởng Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Tài nguyên và Môi trường đăng đàn trả lời chất vấn các vấn đề đại biểu nêu.
Chất vấn nội dung ô nhiễm môi trường, đại biểu Trần Tất Thế nêu vấn đề.
Ô nhiễm môi trường sông Đáy, sông Nhuệ ảnh hưởng đến đời sống, sức khỏe, sản xuất của hàng triệu người dân, trong đó có Hà Nam.
Đây là lần thứ ba tôi trong nhiệm kỳ tôi chất vấn Bộ trưởng, xin Bộ trưởng cho biết quan điểm của Bộ trưởng về giải pháp giải quyết tình trạng ô nhiễm của các dòng sông trên.
Bộ Tài nguyên và Môi trường nhận định không riêng gì lưu vực sông Nhuệ, sông Đáy mà thời gian qua, lưu vực sông trong cả nước đang đứng trước tình hình ô nhiễm và chưa được khắc phục một cách triệt để.
Gọi là trước mắt ấy, thì sẽ cần phải điều tiết cái trạm bơm, tức là xử lý nước thải ở sông từ xử lý ô nhiễm sông Tô Lịch và sẽ vận hành cái trạm cống Thanh Liệt, trạm bơm Yên Sở.
Trong đó có việc là đưa nước thải ra Hoa Lãng, ra sông Hồng cũng như là hút nước sông Hồng để pha đối với cái giai đoạn mà nó ô nhiễm đối với Hà Nam.
Thì đây là giải pháp mà có thể nói là trước mắt.
Còn về lâu dài thì chúng tôi cho rằng là cần phải thực hiện nghiêm túc theo cái luật bảo vệ môi trường 2020.
Trong đó vấn đề khẳng định là đối với chất lượng nước thải sẽ kiểm soát nối những khu vực mà đã đang vượt quá tải thì chúng ta kiên quyết là không cho nước thải xả ra.
Còn đối với nước thải sinh hoạt thì cần có các cơ chế là công tư để chúng ta đầu tư hạ tầng và xử lý một cách triệt để nước thải sinh hoạt.
Trong phiên chất vấn chiều ngày 6 tháng 11, đại biểu Mai Sĩ Diến, đoàn đại biểu Quốc hội tỉnh Thanh Hóa cũng đã chất vấn câu chuyện hàng năm chi không hết cho công tác môi trường.
Và trong giai đoạn 2016-2020 phải hủy dự toán.
Đồng. Năng lực theo quy định thì tại thời điểm tháng 10 hàng năm, khi Chính phủ báo cáo Quốc hội về dự toán ngân sách nhà nước.
Thì các bộ ngành địa phương phải phê duyệt nhiệm vụ sự nghiệp môi trường để làm cơ sở phân bổ dự toán.
Nhưng mà trong thực tế thì cái việc phê duyệt cái nhiệm vụ này bị chậm và trong năm đến tháng 10 chỉ đạt khoảng 50 đến.
Theo quy định thì chi cho hoạt động sự nghiệp môi trường có tính chất đầu tư theo luật bảo vệ môi trường thì không cho phép.
Nên trong dự toán 2020 thì Chính phủ đã báo cáo với Quốc hội cho phép sử dụng kinh phí bảo vệ môi trường.
Để chi cho các hoạt động cải tạo, sửa chữa, mua sắm trang thiết bị và Quốc hội cũng đã cho phép.
Bộ Tài chính đưa ra 3 giải pháp chính để khắc phục tình trạng chậm phân bổ kinh phí đầu tư cho công tác môi trường.
Thứ nhất là yêu cầu các bộ ngành địa phương, các đơn vị sử dụng dự toán thì phải tăng cái tiến độ phê duyệt cái nhiệm vụ sự nghiệp môi trường.
Đảm bảo đến 30 tháng 10 là phải có cái quyết định phê duyệt này.
Cái tình trạng chậm như lâu nay.
Thứ hai là chúng tôi cũng đề nghị là nghiên cứu sửa đổi luật môi trường, bảo vệ môi trường và quyết định 508 của Thủ tướng để cho phù hợp.
Và thứ ba là bảo vệ môi trường thì có thể Bộ Tài nguyên Môi trường có thể báo cáo thêm.
Thì theo quy định của Luật Bảo vệ môi trường thì Bộ Tài nguyên Môi trường là đơn vị phân bổ chi tiết dự toán, Bộ Chính tổng hợp và báo cáo với Thủ tướng.
Buổi chiều, Quốc hội tiếp tục chất vấn và trả lời chất vấn các vấn đề mà đại biểu.
Cùng cử tri quan tâm, các bộ trưởng và thành viên chính phủ tiếp tục tham gia làm rõ vấn đề đại biểu nêu.